Giá nhiều loại lúa và gạo nguyên liệu xuất khẩu tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện tăng từ 100 đến 400 đồng một kg so với cách nay hơn một tuần.
Giá nhiều loại lúa và gạo nguyên liệu tăng do tiểu thương, doanh nghiệp đẩy mạnh thu mua để phục vụ xuất khẩu.
Trong khi đó, nguồn cung lúa gạo hàng hóa tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long giảm so với trước.
Do các địa phương đã thu hoạch gần hết các diện tích lúa thu đông hai nghìn mười chín.
Theo nhiều doanh nghiệp, gần đây giá gạo xuất khẩu của nước ta tăng đã góp phần tạo điều kiện cho giá lúa gạo nội địa nhích lên.
Riêng tại thành phố Cần Thơ và nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như Vĩnh Long, An Giang, Đồng Tháp.
Nhiều loại lúa tươi hạt dài đang ở mức 4.900 đồng đến 5.200 đồng một kg.
Lúa tươi jaspi 85 giá 5 900 đồng đến 6 đồng một kg.
Lúa nhật 6.700 đồng một kg.
Lúa tươi IR 50404 giá từ 4.800 đồng đến 5.000 đồng một kg.
Dự báo giá nhiều loại lúa gạo có khả năng còn tăng và duy trì ở mức cao trong thời gian tới.
Do xuất khẩu gạo đang khá thuận lợi, do nhiều nước tăng nhu cầu nhập khẩu.